Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua tại thành phố Đà Nẵng đã xảy ra một vụ cháy cửa hàng kinh doanh đồ chơi trẻ em.
Đã khiến cho nhiều người dân chứng kiến một phen kinh hoàng vì cột khói nghi ngút bốc cao ngay giữa phố.
Rất may là vụ cháy không có thiệt hại về người.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút buổi chiều, người dân phát hiện khói đen bốc lên nghi ngút tại cửa hàng kinh doanh đồ chơi trẻ em.
Trên đường Lý Thái Tổ thuộc phường Thạc Gián, quận Thanh Khê.
Thời điểm này thì ngọn lửa bùng phát dữ dội, bao trùm tầng 2, sau đó nhanh chóng lan xuống tầng 1.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã điều động 4 xe chữa cháy cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Sau hơn 40 phút nỗ lực, đám cháy đã được khống chế và dập tắt hoàn toàn.